Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 49 Quốc khánh các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Mùng 2 tháng 12 năm 1971, mùng 2 tháng 12 năm 2020. Hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện mừng đến Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng.
Tới Thủ tướng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
Cùng ngày, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cũng gửi điện mừng tới Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác các quốc tế các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.